Trong 1 đến 2 ngày tới, mưa sẽ tăng cường tại khu vực Bắc Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ, có nơi mưa to đến rất to.
Chiều tối và đêm nay 13 tháng 7, ở vùng núi Bắc Bộ cục bộ có mưa to với lượng mưa từ 20 đến 40 mm, có nơi trên 70 mm.
Sau đó từ chiều tối ngày 14 đến sáng ngày 15, mưa lớn mở rộng ra toàn vùng.
Với lượng mưa từ 19 h ngày 14 đến 10 h ngày 15 ở vùng núi Bắc Bộ là 40 70 mm, có nơi trên 150 mm.
Trung du và đồng bằng có mưa to đến rất to, với lượng mưa từ 20 năm mươi mm, có nơi trên 70 mm.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất đá và ngập úng.
Trong ngày mai, nắng nóng còn duy trì tại khu vực Bắc Bộ, tuy nhiên cường độ yếu dần với nhiệt độ cao nhất sẽ phổ biến 33 đến 36 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế tiếp tục có nắng nóng gay gắt diện rộng, có nơi đặc biệt gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất từ ba mươi.
Sáu đến 39 độ, có nơi trên 39 độ. Cảm giác nóng rát và khó chịu.
Còn đối với các tỉnh từ khu vực Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, cường độ nắng sẽ dịu hơn với nhiệt độ giảm dần.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, chiều tối và đêm 13 tháng 7, cục bộ có mưa to với lượng từ 20 đến 40 mm, có nơi hơn 70 mm.
Về chiều và đêm 14 tháng 7, mưa sẽ tăng cường, cục bộ có mưa to đến rất to với lượng từ 30 đến 60 mm, có nơi hơn 80 mm.
Mưa lớn ở hai khu vực này vào chiều tối sẽ kéo dài trong nhiều ngày tới.
Ngày mai hai khu vực có nắng gián đoạn với nhiệt độ ở mức vừa phải, cao nhất ở Tây Nguyên từ 28 đến 31 độ, khu vực Nam Bộ từ 30 đến 33 độ.
Trên biển, ở vùng biển Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa, có mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn xa thấp.
Trong cơn rông có thể xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh, gió Tây Nam cấp 4, cấp 5, có lúc cấp 6.
Khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa, không mưa, gió Tây Bắc cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều giao động từ 27 đến 33 độ.
Khu vực Hà Nội, chiều tối và đêm có mưa rào và rông, ngày nắng nóng.
Trong mưa rông có thể xảy ra lốc sét và gió giật mạnh với nhiệt độ từ.